bộ trưởng tô lâm đã thông tin thêm đến cử tri về tình hình kinh tế xã hội của cả nước

đồng thời cho biết trong năm hai nghìn hai mươi hai bộ công an đã chủ động nắm tình hình ngay từ sớm từ xa
không để bị động bất ngờ liên tục kéo giảm tội phạm giữ vững cuộc sống bình yên cho nhân dân

năm sau là liên tục giảm so với mùa trước

Cho biết trong năm 2022, Bộ Công an đã chủ động nắm tình hình ngay từ sớm từ xa, không để bị động bất ngờ, liên tục kéo giảm tội.
làm sao cho các xã các huyện
không có tội phạm không có mạng quỷ
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết một số vấn đề được cử tri quan tâm.
Cũng như kết quả trả lời ý kiến kiến nghị của cử tri.
Đã được các đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên phản ánh đến Chính phủ, Quốc hội.
Và gửi tới các cơ quan chức năng xem xét trả lời.
Qua lắng nghe các ý kiến của cử tri.
Bộ trưởng Tô Lâm đã trân trọng cảm ơn sự quan tâm của nhân dân.
Đối với hoạt động của lực lượng công an.
Nhất là việc tăng cường lực lượng công an chính quy về xã.
Đã nhận được sự đồng thuận ủng hộ của cấp ủy chính quyền địa phương.
Và nhân dân huyện Tiên Lữ.
Cũng nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng 20 bộ máy tính.
Và trao tặng hỗ trợ 5 căn nhà đại đoàn kết.
Cho các hộ gia đình tại huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Nhân dịp tháp tùng Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Thăm chính thức Vương quốc Thái Lan.
Và tham dự hội nghị APEC từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 11.
đoàn đại biểu của bộ trưởng tô lâm đã trân trọng cảm ơn
Cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng dẫn đầu đã đến chào xã giao.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Thái Lan, làm việc với Tổng thư ký.
Hội đồng An ninh Quốc gia Thái Lan và Tổng tư lệnh Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Tại cuộc chào xã giao ngài Somsak Thepsuthin, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Thái Lan.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.
Đang phát triển hết sức tốt đẹp, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Tư pháp Thái Lan không ngừng được củng cố.
Việt Nam coi Thái Lan là đối tác quan trọng trong ASEAN.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Thái Lan bày tỏ vui mừng trước sự hợp tác ngày càng chặt chẽ.
Hiệu quả trên nhiều lĩnh vực giữa hai nước Thái Lan và Việt Nam nói chung.
Giữa Bộ Tư pháp Thái Lan và Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Hai bên cùng nhau đánh giá những kết quả hợp tác tốt đẹp đã đạt được trong thời gian qua.
Và đưa ra phương hướng hợp tác thời gian tới, tập trung vào lĩnh vực hai bên cùng quan tâm.
Như tội phạm ma túy, khủng bố, mua bán người và lĩnh vực quản lý trại giam.
Chiều nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì hội nghị giao ban trực tuyến với công an các đơn vị địa phương.
Đợt sơ kết một tháng triển khai kế hoạch số 513 của Bộ Công an về tổng rà soát kiểm tra an toàn.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên phạm vi toàn quốc.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe công an các địa phương báo cáo tiến độ thực hiện.
Kế hoạch số 513, đồng thời làm rõ những tồn tại, hạn chế.
Từ đó đề xuất các giải pháp nhằm triển khai hiệu quả kế hoạch trong thời gian tới.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận sự vào cuộc tích cực.
Và những thành tích mà công an các đơn vị địa phương đã đạt được.
Trong triển khai thực hiện kế hoạch số 513 của Bộ Công an thời gian qua.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của đợt tổng rà soát, kiểm tra về an toàn phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ lần này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long khẳng định.
Đây cũng là cơ hội để chấn chỉnh, khắc phục những tồn tại bất cập.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác này, bảo vệ an toàn tính mạng.
Sức khỏe, tài sản của nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu công an các đơn vị địa phương quyết tâm tập trung cao độ hơn nữa.
Để hoàn thành việc tổng ra soát, kiểm tra đảm bảo tiến độ đề ra.
Đối với 100% các cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Việc tổng kiểm tra phải được tổ chức thực hiện đảm bảo nghiêm túc, chất lượng.
Hiệu quả, xử lý nghiêm và phối hợp giám sát sau xử lý đối với các tổ chức cá nhân.
Có hành vi vi phạm, kết hợp giữa kiểm tra và tuyên truyền.
Để nâng cao nhận thức của người dân trong phòng ngừa cháy nổ.
Bản tin tiếp tục thông tin về các đơn vị công an nhân dân.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự lễ kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 tại Học viện An ninh Nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Trong những thành tựu phát triển giáo dục đào tạo chung của toàn ngành.
Có sự đóng góp quan trọng của Học viện An ninh Nhân dân.
Năm qua, các thế hệ thầy và trò Học viện An ninh Nhân dân.
Đã phấn đấu hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu, nhiệm vụ công tác.
Mà lãnh đạo Bộ Công an giao phó, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác công an.
Trong từng thời kỳ cách mạng.
Học viện An ninh Nhân dân với vị trí vai trò là cơ sở giáo dục đại học trọng điểm.
Trung tâm nghiên cứu khoa học hàng đầu của ngành, là địa chỉ đỏ.
Trong đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho lực lượng công an nhân dân.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an mong muốn Học viện An ninh Nhân dân.
Tiếp tục vượt qua khó khăn, xây dựng phát triển đội ngũ giáo viên.
Cán bộ quản lý giáo dục đủ về số lượng và đảm bảo về chất lượng.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học và tăng cường mở rộng hợp tác quốc tế.
Đối với mỗi nhà giáo trong Công an Nhân dân cần tiếp tục nhận thức rõ hơn nữa.
Về trách nhiệm của mình là người truyền cảm hứng, thắp lên ngọn lửa đam mê học tập.
Say mê nghề nghiệp, khơi dậy tình yêu quê hương đất nước, khát khao cống hiến cho lý tưởng cách mạng.
Cũng trong sáng nay, dự lễ kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Và chúc mừng những kết quả mà thời gian qua, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã đạt được.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đánh giá cao khi trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã có nhiều đổi mới.
Về công tác giáo dục đào tạo, nghiên cứu khoa học gắn kết chặt chẽ với thực tiễn công tác.
Và đạt được nhiều thành tích rất quan trọng.
Đồng chí Thứ trưởng cũng biểu dương khi trong quá trình công tác và giảng dạy.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã xuất hiện nhiều tấm gương nhà giáo tận tụy.
Hết lòng vì sự nghiệp giáo dục đào tạo, có nhiều đóng góp quan trọng trong việc xây dựng.
Cung cấp luận cứ khoa học để hoạch định các chủ trương chính sách về công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Phòng cháy chữa cháy, hoàn thiện các quan điểm tư tưởng chỉ đạo, đường lối, phương châm.
Nguyên tắc công tác công an cũng như hệ thống lý luận nghiệp vụ công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng nhấn mạnh về yêu cầu đổi mới chương trình đào tạo.
Theo hướng hiện đại, liên thông, đổi mới về nội dung, phương pháp dạy và học.
Theo hướng tư duy sáng tạo và năng lực tự học của người học, gắn lý luận với thực tiễn.
Trước mắt cũng như lâu dài. Đặc biệt, đội ngũ cán bộ giảng viên phải thực sự là tấm gương.
Những người chiến sĩ tiên phong trong giáo dục đào tạo, đóng góp tích cực hơn nữa.
Cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân. Đây là vấn đề tiên quyết, là khâu then chốt.
Trong chiến lược phát triển và nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo của nhà trường.
Sáng nay tại Bắc Ninh, Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân đã long trọng.
Tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, ngày 20 tháng 11 năm 1982.
Ngày 20 tháng 11 năm 2022.
Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân mới thành lập hơn 10 năm.
Trên cơ sở nâng cấp trường trung cấp kỹ thuật nghiệp vụ Công an Nhân dân.
Và sắp xếp lại các cơ sở đào tạo kỹ thuật nghiệp vụ và hậu cần của ngành công an.
Trải qua quá trình xây dựng và trưởng thành với sự đóng góp của nhiều thế hệ các thầy cô giáo.
Nhà trường đã không ngừng lớn mạnh về mọi mặt. Nhà trường đã đào tạo và cung cấp cho lực lượng.
Công an nhân dân, hàng nghìn cán bộ về lĩnh vực kỹ thuật, hậu cần trong công an nhân dân.
Tích đó đã được Đảng, Nhà nước và Bộ Công an ghi nhận bằng nhiều phần thưởng cao quý.
Tin tức an ninh trật tự, vào hồi 2 giờ 30 phút.
Sáng nay, tại bản Triềng Khương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, công an huyện.
Sông Mã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng về hành.
Vi mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng bị bắt là Thạo Văn.
Chú tại huyện Mường Ét, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tăng vật thu giữ ba cục nhựa thuốc phiện có trọng lượng gần 2 kg, 12 viên ma túy tổng hợp.
Một con dao nhọn, một điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mang số ma túy trên đến khu vực biên giới để bán.
Cho một người không rõ danh tính đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng bắt giữ. Hiện vụ việc.
Đang được tiếp tục điều tra xác minh. Ngày hôm nay, lực lượng chức năng tỉnh.
Nghệ An vừa phá thành công chuyên án, triệt xóa đường dây vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Bắt giữ 5 đối tượng và thu hơn là 1,43 kg ma túy các loại. Trước đó ngày 15 tháng 11, Công an huyện Diễn Châu.
Đã đồng loạt bắt giữ 3 vụ, 3 đối tượng gồm Đậu Trọng Vinh, Dương Tuấn Anh và Dương Văn Đạt cùng.
Trú tại huyện Diễn Châu vì hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 8,2 gram heroin và 46 viên.
Hồng phiến. Mở rộng chuyên án đến ngày 18 tháng 11, công an huyện Diễn Châu đã bắt thêm hai đối tượng.
Là Trương Văn Thịnh, chú tại tỉnh Đắk Lắc và Hà Thị Mùi, chú tại.
Huyện Quế Phong vì hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ban chuyên án đã thu giữ hơn 1,43 kg ma túy các loại và một xe mô tô.
Thưa quý vị, với nhiệm vụ đặt hàng và thanh toán để tạo giao dịch ảo trên các sàn thương mại điện.
Tử, được cam kết sẽ nhận lại vốn kèm theo hoa hồng, nhưng chỉ sau vài ngày, nhiều nạn nhân đã.
Sập bẫy lừa đảo với số tiền từ hàng chục triệu đến cả tỷ đồng. Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại.
Tỉnh Quảng Ngãi. Trong quá trình lướt Facebook, chị Trần Thị Thanh ở huyện Mộ Đức, Quảng Ngãi truy cập vào.
Đường link tuyển dụng việc làm. Ngay sau đó có một tài khoản Facebook nhắn cho chị và thông báo đang.
Tuyển nhân viên làm việc Shopee với hình thức tại nhà, với công việc đơn giản, lợi nhuận cao. Chị Thanh.
Đồng ý tham gia. Nội dung cú phốt của bọn bị sai, phải mua lại đơn hàng tiếp theo. Và thế tôi đã làm theo lời.
Của nhân viên đó đến khi mà bị mất 88 triệu mấy trăm nghìn, tôi mới biết là mình đã bị lừa.
Còn nữ sinh viên này, do hoàn cảnh khó khăn cần công việc làm trang trải gia đình, đã lên mạng tìm việc.
Làm qua mạng. Từ đây, em bị sập bẫy lừa từ trang Facebook công việc tại nhà.
mà em kêu em đủ tiền cái sai chí em chỉ một nửa rồi chỉ cho mượn nhưng mà em kêu là em không đủ tiền
Cái sai chỉ biểu em chuyển một nửa rồi chỉ cho mượn. Nhưng mà em kêu là vậy thì.
Để em chuyển qua với chứ điện gọi với cầu xin rồi chứ năn nỉ với khát lát cái kêu có thứ với kêu chị cũng bỏ tiền vô đó chung mà. Chứ bây giờ em bỏ chị nửa chừng nè, xong cái em bước chuyển qua, xong cái chạp sau em thấy hệ thống chưa, họ không chuyển tiền lại cho em á, em mới điện cho chị các thứ mà chị chẹn Facebook của em hết.
Cho lừa đảo từ việc tìm cộng tác viên online với đủ các loại hình khác nhau. Nạn nhân bị nhắm tới là những người có thu nhập thấp, phụ nữ hay sinh viên có hoàn cảnh khó khăn muốn kiếm thêm tiền trang trải cuộc sống. Các đối tượng đăng bài, chạy quảng cáo trên các nền tảng mạng xã hội. Mỗi một đơn hàng thanh toán sẽ được hưởng chênh lệch từ 10 đến 20%.
Nhiều nạn nhân đã sập bẫy trước cách kiếm tiền dễ dàng nên đi vay mượn, xoay sở lấy vốn thanh toán.